Không khí lạnh tăng cường ở miền Bắc, thời tiết rét đậm đã làm gia tăng số người mắc các bệnh lý về đường hô hấp, tim mạch, xương khớp, nhất là người già và trẻ nhỏ.
Số bệnh nhân đến khám và điều trị ở các bệnh viện cũng gia tăng từ 10 đến.
Thời tiết giá rét, một số nơi có mưa. Những người có sức đề kháng kém như người già và trẻ nhỏ rất dễ mắc bệnh.
Đáng chú ý là những người có tiền sử về bệnh tim mạch, cao huyết áp, xương khớp.
Thì đã có cái bệnh là cao huyết áp, cho nên là khi mùa đông nó rét đến thì nó hay bị co mạch, cho nên cái huyết áp nó hay bị tăng.
Trong người thì thấy xương khớp nó yếu, kiểu như mình đi lại là nó cũng yếu, lên cầu thang các thứ là nó cũng yếu mà.
Nó cũng buốt nhiều đấy, buốt ở những cái khớp, ở những cái xương này là mình đi là cảm thấy là nó tê hơn, nó buốt hơn.
Các bác sĩ khuyến cáo người dân nên chủ động có biện pháp phòng tránh bệnh vào những ngày giá rét như thế này để bảo vệ sức khỏe.
Thực hiện ăn chín, uống sôi, nhất là giữ vệ sinh để tránh vi khuẩn sinh sôi.
Rất là đơn giản như là rửa tay bằng xà phòng hoặc là vệ sinh răng miệng, mũi họng hàng ngày với nước ấm.
Cũng đã hạn chế cái việc mà nhiễm các cái bệnh lý hô hấp ở trẻ em, người già cũng như tất cả các cái đối tượng.
Nói chung cần phải có một cái trang phục phù hợp để giữ ấm trong những ngày đông như thế này.
Đặc biệt là chúng ta phải tránh sử dụng nước lạnh hoặc là các cái nước mà các cái đồ ăn mà lấy từ tủ lạnh ra.
Vì như vậy nó làm lạnh, nó làm nhiệt độ.
Tại chỗ nó giảm, thuận lợi cho các cái sự xâm nhập của các cái vi khuẩn cũng như là virus.
Gây các cái bệnh lý đường hô hấp, gây viêm họng, gây viêm phế quản và thậm chí là viêm phổi.
Có một cái chế ăn đầy đủ calo cũng giúp cho người bệnh chống lại bệnh tật.
Sử dụng sưởi ấm trong mùa đông thì rất là cần thiết.
Tuy nhiên mà việc mà ở lì trong một cái phòng như vậy thì thực sự là không cần thiết.
Vì như vậy thứ nhất là sẽ dẫn đến các nguy cơ.
Đặc biệt như theo tôi nói đó, những người mà có các cái bệnh lý sẵn có.
Như bệnh lý về tim mạch, huyết áp chẳng hạn, thì khi mà mình ở lâu như vậy.
Không có sự vận động như vậy thì rất dễ dàng xảy ra các bệnh lý về tắc mạch.
Đó là chính là một trong những cái nguyên nhân mà dẫn đến các cái biến cố như đột quỵ chẳng hạn.